Khẳng định quỹ đất là rất quan trọng trong mô hình phát triển của Đà Nẵng, Thủ tướng yêu cầu cần phải có chiến lược nhất quán, có chiều sâu về quy hoạch phát triển, quỹ đất sẽ được huy động một cách tối đa để có nguồn lực phát triển kết cấu hạ tầng.
Thủ tướng cũng yêu cầu điều quan trọng là phát triển không dựa trên mở rộng quỹ đất mà sử dụng quỹ đất một cách thông minh, hiệu quả.
Với mô hình mà Đà Nẵng lựa chọn, đòi hỏi thành phố phải là thành phố hội nhập, thu hút và hội tụ không những trong cả nước mà còn là quốc tế.
Nghiệp đầu tư phát triển. Phải tập trung khởi nghiệp tốt hơn và đặc biệt thu hút đầu tư tốt hơn, kể cả các đặc biệt các dự án FDI công nghệ cao.
Chúng ta phải có cơ chế thu hệ công nghệ cao cho Đà Nẵng. Còn nếu không, Đà Nẵng bí đường ra trong phát triển.
Vì ông coi là đất đai thì chặt, mà anh coi du lịch là mũi nhọn thực sự rồi thì không cách gì mà phát triển công nghiệp bình thường ảnh hưởng môi trường.
Nhân đây tôi cũng đánh giá cao, biểu dương Đà Nẵng, các đồng chí đã không chấp nhận gì.
Án ảnh hưởng đến môi trường trong thời gian qua.
Thủ tướng nhấn mạnh để Đà Nẵng phát triển thì bộ máy chính quyền cần phải liêm chính, cơ chế chính sách cần phải cải cách.
Thủ tướng yêu cầu phải hình thành cơ chế liên kết vùng kinh tế trọng điểm miền Trung nhằm chia sẻ kinh nghiệm phát triển.
Điều phối liên kết nội bộ giữa các địa phương.
Thủ tướng giao Đà Nẵng xây dựng cơ chế mềm để liên kết vùng khu vực miền Trung, phát triển kinh tế công nghệ cao.
Và kết nối với các nền kinh tế khác trong khu vực.
Cũng trong chiều ngày 28 tháng 9 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Chun Jong Soo.
Cố vấn toàn cầu cấp cao tập đoàn CG Hàn Quốc.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc, mà một trong số đó là CJ.
Nhà đầu tư chiến lược làm ăn thuận lợi tại Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng và đánh giá cao trước việc CG là thương hiệu.
Lớn của Hàn Quốc và hiện đang mở rộng đầu tư tại Việt Nam. Tin tưởng tập đoàn sẽ thành công lớn ở Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, các lĩnh vực mà CG đang làm ăn tại Việt Nam cũng là những lĩnh vực mà Việt Nam còn yếu.
Cần thu hút đầu tư.
Về phần mình, ông Jung Jang Soo bày tỏ ấn tượng trước phương châm hành động của chính phủ Việt Nam hiện nay.
Về kiến tạo liêm chính, phục vụ doanh nghiệp và người dân.
CG sẽ nỗ lực hết mình để phát triển công nghiệp văn hóa Việt Nam.
CG vừa liên kết với một số công ty của Việt Nam để đầu tư vào lĩnh vực văn hóa.
Điện ảnh, truyền hình, từ đó quảng bá hình ảnh Việt Nam qua hệ thống truyền thông của CG.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn GS Hàn Quốc, ông Hu Myung Soo.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng hoan nghênh việc tập đoàn đầu tư vào Việt Nam và khẳng định chính phủ Việt Nam.
Cũng như chính quyền địa phương tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Coi thắng lợi của nhà đầu tư như thắng lợi của mình.
Thủ tướng yêu cầu các bên thực hiện đúng cam kết trong triển khai dự án hợp tác đầu tư ở Việt Nam.
Trên tinh thần đôi bên cùng có lợi. Thủ tướng mong muốn tập đoàn tiếp tục mở rộng hoạt động đầu tư vào Việt Nam. Về phần mình, Chủ tịch tập đoàn GS bày tỏ cảm ơn chính phủ Việt Nam thời gian qua đã quan tâm tạo điều kiện cho tập đoàn hoạt động ở Việt Nam. Ông khẳng định tập đoàn sẽ luôn giữ uy tín, nỗ lực đóng góp.
Vào sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn GS bày tỏ mong muốn chính phủ Việt Nam quan tâm tạo điều kiện để các dự án mà tập đoàn.
Tư được triển khai thuận lợi, mang lại hiệu quả cho cả hai bên. Trong hai ngày 27 và 28 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Samrin.
Trong 2 ngày thăm đất nước Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến.
Với quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni, hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Samdech Say Chhum.
Hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin, hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Samdech Hun Sen.
Trao đổi trên tinh thần cởi mở và thân tình, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam và các nhà lãnh đạo Campuchia khẳng định.
Quyết tâm củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa nhân dân hai nước.
Cũng như giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội và Thượng viện Campuchia, đồng thời chia sẻ thảo luận với nhau.
Nhiều biện pháp để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước, hai quốc hội trên các lĩnh vực cụ thể về kinh tế.
Thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo.
Hai bên cũng đã nhất trí tiếp tục đẩy mạnh vai trò giám sát của Quốc hội trong việc thực hiện những thỏa thuận.
Đã đạt được giữa chính phủ hai nước, tiếp tục tăng cường hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm.
Nhất là trong việc xây dựng thể chế, hệ thống pháp luật giám sát, triển khai thực hiện pháp luật tại mỗi nước.
Thường xuyên trao đổi, dành sự ủng hộ cho nhau trong khuôn khổ hợp tác song phương.
Cũng như tại các diễn đàn khu vực và quốc tế mà Quốc hội hai nước là thành viên.
Tại các cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc củng cố.
Và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện với Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các nhà lãnh đạo Campuchia tiếp tục quan tâm giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Của cộng đồng người Việt Nam hiện đang sinh sống, làm ăn tại Campuchia.
Nhất là vấn đề về địa vị pháp lý, tạo điều kiện thuận lợi để Việt kiều tại Campuchia ổn định cuộc sống.
Góp phần đóng góp cho đất nước Campuchia giàu mạnh và tăng cường tình láng giềng.
Hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Các nhà lãnh đạo Campuchia khẳng định chuyến thăm Campuchia của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Có ý nghĩa quan trọng, là minh chứng củng cố hơn nữa tình đoàn kết, hữu nghị giữa hai nước.
Hai quốc hội và nhân dân hai nước.
Campuchia luôn coi trọng Việt Nam là người bạn lớn và cảm ơn Việt Nam đã dành cho Campuchia sự giúp đỡ to lớn.
Trong việc đánh đổ chế độ diệt chủng Khmer Đỏ, hồi sinh đất nước Campuchia.
Trong công cuộc xây dựng đất nước ngày nay.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Đã tới đặt vòng hoa tại Đài Độc lập, đài tưởng niệm cố quốc vương Norodom Sihanouk.
Và đài tưởng niệm quân tình nguyện Việt Nam hy sinh tại Campuchia.
Thăm Đại sứ quán Việt Nam và một số doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia.
Chiều ngày 28 tháng 9, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ về khảo sát chỉ số hài lòng của người dân.
Tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2011 2020 đã đặt ra mục tiêu.
Bảo đảm sự hài lòng của cá nhân, tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước.
Đạt mức trên 60% vào năm 2015 và trên 80% vào năm hai nghìn hai mươi.
Do đó trong thời gian tới, thành phố Cần Thơ cần có nghiên cứu cách thức thực hiện.
Theo đó có thể thực hiện theo hai công cụ, phát phiếu và bấm nút tại chỗ.
Tập trung vào việc phát phiếu đánh giá chỉ số không hài lòng.
Tiếp tục thực hiện việc gặp gỡ đối thoại giữa lãnh đạo thành phố, xã phường với người dân.
Bên cạnh đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng đề nghị Hội Cựu chiến binh các cấp phối hợp với Bộ Nội vụ.
Là lực lượng nòng cốt thực hiện điều tra, theo dõi, đánh giá và công bố chỉ số hài lòng của người dân.
Dần dần có thể trở thành nhiệm vụ thường xuyên của hội cựu chiến binh các cấp.
Nhằm thực hiện vai trò giám sát và phản biện xã hội.
Cùng ngày, đoàn công tác của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Bình Thuận về công tác thi đua khen thưởng.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những kết quả.
Mà Bình Thuận đạt được trong công tác thi đua khen thưởng.
Phó Chủ tịch nước cho rằng Bình Thuận đã có những cách làm hay, sáng tạo.
Và đã xuất hiện các mô hình gương điển hình mới nhân rộng ra toàn xã hội.
Trong thời gian tới, Bình Thuận cần tiếp tục quán triệt, đẩy mạnh công tác thi đua khen thưởng.
Hâm nóng các phong trào thi đua, chú ý các địa bàn, lĩnh vực chưa nổi rõ.
Phát huy kết quả đạt được trong xây dựng nông thôn mới và chỉ đạo quyết liệt các xã còn lại.
Để thực hiện xây dựng nông thôn mới, đặc biệt chú trọng tiêu chí thu nhập bảo đảm bền vững.
Phấn đấu ngoài huyện đảo Phú Quý thì có thêm một huyện đạt nông thôn mới.
Phát huy tiềm năng thế mạnh của tỉnh về cây thanh long, du lịch, năng lượng gió.
Điện mặt trời, khai thác thủy sản cho giá trị cao để phát triển kinh tế xã hội.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có buổi làm việc với xã Hàm Chí.
Xã đầu tiên của huyện Hàm Thuận Bắc, là một trong 8 xã đầu tiên của tỉnh Bình Thuận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Ngày 28 tháng 9, tỉnh Điện Biên đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập giáo xứ Điện Biên.
Đây là giáo xứ đầu tiên được thành lập tại tỉnh Điện Biên.
Theo đó, ngày 28 tháng 7 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã ban hành quyết định.
Về việc chấp thuận cho Tòa Giám mục Giáo phận Hưng Hóa.
Được thành lập với tên gọi Giáo xứ Điện Biên tại các huyện Điện Biên, Tủa Chùa và Mường Ảng.
Số lượng tín đồ khi thành lập gồm 576 người đang cư trú tại ba huyện trên.
Giáo xứ Điện Biên thuộc hệ thống tổ chức của Tòa Giám mục Giáo phận Hưng Hóa.
Được hoạt động tôn giáo theo quy định của pháp luật.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Điện Biên có khoảng trên 50.000 người theo các tôn giáo khác nhau.
Như Tin lành, Phật giáo và Công giáo.
Thưa quý vị và các bạn, quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản đã được nâng lên tầm quan hệ chiến lược sâu rộng.
Trong đó nông nghiệp, một lĩnh vực hết sức quan trọng đóng góp trên 20% GDP hàng năm.
Hợp tác nông nghiệp giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản thời gian qua đã nhận được sự ủng hộ.
Và chỉ đạo sâu sát của lãnh đạo cấp cao hai nhà nước, hai chính phủ.
Tầm nhìn chung và dài hạn trong hợp tác nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
được xây dựng và triển khai trong năm năm giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười chín
Với những hành động cụ thể đã mang lại những kết quả tích cực.
Tại diễn đàn đối thoại hợp tác nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Nông lâm Ngư nghiệp Nhật Bản tổ chức chiều ngày 27 tháng 9.
Với sự tham dự của hơn 50 doanh nghiệp Nhật Bản.
Nhiều vấn đề về hợp tác nông nghiệp giữa hai nước đã được đưa ra thảo luận.
Chiến lược hợp tác giữa hai nhà nước về lĩnh vực nông nghiệp phát triển nông thôn.
Thì bạn cũng đang tìm hiểu ở các địa phương.
Một số cái mô hình rồi những cái chương trình hỗ trợ kỹ thuật của Nhật Bản đã hỗ trợ tương đối tốt.
Các phương pháp luận đã được xây dựng.
Những cái biện pháp để mở rộng cái phương pháp luận đó thông qua các mô hình thì cũng đã được xây dựng.
Và hiện nay thì đang muốn là mở rộng ra các địa phương.
Điển hình là chúng tôi bắt đầu từ tỉnh Lâm Đồng, tỉnh Nghệ An.
Và phối hợp với một số tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long như là Cần Thơ hay là Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thì đang triển khai những hoạt động mô hình đấy.
Chúng tôi đánh giá cao triển vọng hợp tác nông nghiệp của hai nước.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tạo điều kiện để doanh nghiệp Nhật Bản sang Việt Nam.
Tìm hiểu cơ hội hợp tác, chuyển giao công nghệ về nông nghiệp cho Việt Nam.
Hợp tác nông nghiệp giữa hai nước đang được phát triển mạnh.
Hai bên đã tạo mọi điều kiện để các doanh nghiệp hai nước liên doanh liên kết đầu tư sản xuất nông nghiệp theo chuỗi.
Nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm, tạo giá trị gia tăng cho sản phẩm nông nghiệp trong các lĩnh vực.
Như trồng trọt, chăn nuôi, sản xuất giống, chế biến nông lâm thủy sản.
Bảo quản công nghệ sau thu hoạch, ứng dụng công nghệ cao của Nhật Bản.
Giảm tổn thất sau thu hoạch đối với lúa, hoa quả và các sản phẩm thủy sản.
Tại hội nghị, hai bên đã trao đổi các nội dung trong triển khai hợp tác nông nghiệp.
Đặc biệt là nghe hai tỉnh Nghệ An, Lâm Đồng, hai địa phương được chọn triển khai thí điểm thực hiện.
Tầm nhìn chung và dài hạn, báo cáo kết quả bước đầu.
Cũng như những sáng kiến để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác, công bố chiến lược về khả năng chống chịu của Đà Nẵng.
Đắk Nông, lâm tặc ngang nhiên phá rừng ở khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung.
Đà Nẵng là thành phố đầu tiên của Việt Nam trở thành thành viên của chương trình.
Thành phố có khả năng chống chịu trên thế giới.
Sau hơn 2 năm nghiên cứu triển khai chương trình, ngày 28 tháng 9.
Thành phố Đà Nẵng đã ra công bố chiến lược về khả năng chống chịu của Đà Nẵng.
Là một trong 33 thành phố đầu tiên tham gia vào mạng lưới các thành phố hiện đại có khả năng chống chịu trên thế giới.
Đà Nẵng đề ra lộ trình cơ bản để vừa phát triển kinh tế xã hội.
Vừa thích ứng chống chịu tốt trước các áp lực.
Dựa trên các mục tiêu bao gồm sự an bình của người dân trước thiên tai bão lũ.
Nền kinh tế được duy trì trước các cú sốc áp lực.
Hạ tầng và môi trường có sự tái tạo linh hoạt hướng đến phát triển bền vững.
Đô thị được điều hành bằng hệ thống thông tin chặt chẽ và hữu ích.
Thông điệp của thành phố Đà Nẵng rất mạnh mẽ.
Thành phố đã thể hiện cam kết cho việc tăng cường khả năng chống chịu cho đô thị và cộng đồng.
Và tầm nhìn cùng những chương trình hành động mà thành phố Đà Nẵng đặt ra cũng hết sức ấn tượng.
Đà Nẵng cũng như nhiều thành phố khác đang trong quá trình phát triển.
Đang phải đối mặt với nhiều thách thức như thiên tai, biến đổi khí hậu và hệ lụy của quá trình đô thị hóa.
Chiến lược về khả năng chống chịu sẽ giúp cho cộng đồng thành phố ứng phó và phục hồi nhanh hơn.
Trước những khó khăn và áp lực nảy sinh.
Để tăng cường sự chủ động trong huy động tổ chức chỉ huy lực lượng phối hợp chữa cháy rừng.
Nâng cao hiệu quả của công tác tổ chức chữa cháy rừng, giảm thiểu thiệt hại đến tài nguyên rừng do cháy rừng gây ra.
Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy rừng năm 2016 tại xã Cự Thắng, huyện Thanh Sơn.
Tình huống giả định là đám cháy xuất hiện bốc cao và lan nhanh tại khu Xuân Thắng.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, Ủy ban nhân dân xã Cự Thắng đã điều động lực lượng phương tiện tham gia dập lửa.
Tuy nhiên vẫn không khống chế được ngọn lửa.
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Sơn báo cáo xin tăng cường lực lượng, phương tiện chữa cháy của tỉnh.
Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Chi cục Kiểm lâm đã huy động các trang thiết bị chuyên dụng để chữa cháy và khống chế được đám cháy.
Đợt diễn tập là dịp để cấp ủy chính quyền các cấp và người dân chủ động nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Qua đó nhằm điều chỉnh kế hoạch phòng cháy chữa cháy rừng cho phù hợp với tình hình thực tế.
Và triển khai các biện pháp khẩn cấp để đối phó với nguy cơ xảy ra cháy rừng trên địa bàn.
Hiện nay lâm tặc vẫn ngang nhiên tạo hàng trăm đường mòn lối mở vào tận vùng lõi để triệt hạ rừng.
Khai thác gỗ cháy rừng tràn lan ở khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung, tỉnh Đắk Nông.
Điều đáng nói là toàn bộ diện tích rừng thuộc khu vực bảo tồn được bảo vệ bởi hàng chục chốt kiểm soát.
Trạm quản lý bảo vệ rừng của 6 công ty lâm nghiệp, khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung, hạt kiểm lâm của các huyện.
Thế nhưng lâm tặc vẫn đột nhập tàn phá khai thác, vận chuyển gỗ trái phép ra khỏi rừng.
Đây là một trong số hàng chục bãi gỗ hộp tại tiểu khu 1133 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung.
Lâm tặc ngang nhiên mở đường, dựng lán trại, khai thác gỗ và tập kết công khai tràn lan ngay giữa đường đi.
Bước đầu xác định có khoảng hơn 400 mét khối gỗ du sam nhóm 1A, đường kính từ 90 cm đến 1,8 m.
Bị lâm tặc khai thác và đã chuyển ra khỏi rừng tiêu thụ.
Ngoài gỗ du sam, hàng chục cây gỗ dầu gió có đường kính từ 60 cm đến 75 cm cũng bị lâm tặc đốn hạ.
Xẻ hộp tập kết thành nhiều bãi chưa kịp chuyển đi.
Dấu vết hiện trường cho thấy rừng bị tàn phá vào nhiều thời điểm.
Trong thời gian dài nhưng đơn vị chủ rừng vẫn không hề phát hiện để ngăn chặn.
Giám đốc khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung Đặng Xuân Lộc cho rằng hiện trạng rừng bị tàn phá xảy ra trước khi nhận bàn giao.
Và trách nhiệm thuộc về đơn vị quản lý trước đó là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đức Hòa.

Bảo tồn thiên nhiên Nam Nung đã cử cán bộ nhân viên phối hợp với các cơ quan chức năng đi khảo sát, kiểm tra thực địa rất kỹ trên toàn bộ diện tích gần 2.700 hectare.
Trong đó có tiểu khu 1133 nhưng không hề phát hiện rừng bị tàn phá hoặc khai thác gỗ. Và điều này thể hiện rất rõ trong biên bản ký giao nhận giữa hai đơn vị.
Trước khi bàn giao thì bên Bảo tồn thiên nhiên Nam Nung cũng đã qua làm việc và tôi cũng thống nhất quan điểm rằng cái việc giữ rừng là việc chung, cho nên là tôi vẫn để cho anh em nó qua và cho anh em ở cả trạm của tôi.
Để có mục đích là chúng ta trong cái thời gian mà nó giao thời đó, nó rất dễ xảy ra những cái tiêu cực hoặc là phá rừng trong đó, cho nên là tôi đã cho cả anh em bên bảo tồn qua cùng phối hợp với anh em bên này.
Để vừa quản lý để chính thức sau đó bàn giao. Và trong cái biên bản bàn giao đã thể hiện rất là rõ nơi nào có tác động và nơi nào không có tác động. Và trong cái diện tích hơn 2.700 hecta đó thì không có một hecta nào là rừng bị phá cả.
Trong khi quả bóng trách nhiệm đang bị các đơn vị liên quan đá qua đá lại và phải chờ các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ thì rừng vẫn tiếp tục bị xâm hại hàng ngày.
Vấn đề đặt ra ở đây là có hay không việc con voi chui lọt lỗ kim? Vì trong khi hàng chục chốt kiểm soát, trạm quản lý bảo vệ rừng của các công ty lâm nghiệp, hạt kiểm lâm, các huyện chặn đứng mọi con đường ra vào rừng, nếu không có sự tiếp tay của một số cán bộ nhân viên quản lý bảo vệ rừng, liệu gỗ có vô tư ra khỏi rừng?
Thưa quý vị và các bạn, gần 900 tỷ đồng đã được chi ra để cắt tỉa cây xanh chỉ riêng trong năm 2000.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội đã phải trực tiếp đối thoại với các sở ngành và 24 doanh nghiệp tham gia lĩnh vực cây xanh ở Hà Nội, sử dụng nguồn ngân sách để tính toán lại mức chi phí cho phù hợp.
Sau khi tính lại đơn giá, định mức theo ba phương pháp, kinh phí duy tu, duy trì, cắt tỉa cây hoa, thảm cỏ đã giảm từ 886 tỷ đồng xuống chỉ còn 178 tỷ đồng. Hà Nội đã tiết kiệm được 708 tỷ đồng. Thông tin thiết thực này đã nhận được sự ủng hộ của đông đảo dư luận.
Em nghĩ rằng là việc mà không cắt cỏ mà tiết kiệm được 700 tỷ thì là một việc nên làm. Bởi vì thực ra thì cảnh quan đô thị rất là quan trọng. Tuy nhiên thì số tiền đấy hoàn toàn có thể để cung ứng cho những vùng còn nghèo khó.
Em nghĩ là hoặc là mỗi tổ dân phố ấy thì sẽ cùng nhau sẽ chung tay và cắt cỏ và dọn dẹp.
Nếu mà tiết kiệm được 700 tỷ thì là một số lượng rất là lớn.
Kể ra thì ta cũng nên tiết kiệm như thế, nhưng mà không phải tiết kiệm mà ta cứ để hẳn như này thì nó lại cũng không cảnh quan, thì nó cũng không đẹp. Ta làm cách nào để cho nó giảm bớt cái chi phí mà nó vẫn đẹp.
Tôi nghĩ là cái việc mất 700 tỷ hay là kém hơn thì cái đó không biết, nhưng mà kết quả là ta phải duy trì, phải sắp xếp thế nào cho nó hợp lý thôi.
Cũng tại buổi làm việc với tổ công tác của Thủ tướng mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khẳng định Hà Nội sẽ thực hiện cơ giới hóa, hạn chế tối đa việc cắt cỏ thủ công như hiện nay, đồng thời sẽ lên phương án trồng cây, hoa trong chậu để linh hoạt trong việc trưng bày, bảo dưỡng, chăm sóc, triển khai trồng mới cây xanh trên những tuyến đường lớn như đại lộ Võ Nguyên Giáp, đại lộ Thăng Long.
Sáng ngày 28 tháng 9, đội quản lý thị trường cơ động thuộc Chi cục Quản lý thị trường Nghệ An.
Phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh bắt giữ một xe tải chở rau không có giấy tờ hợp lệ, có nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài.
Sau khi nhận được tin báo tại khu vực chợ Vinh có một xe ô tô tải chở hàng rau xanh có dấu hiệu vi phạm.
Đội quản lý thị trường cơ động thuộc Chi cục Quản lý thị trường Nghệ An đã phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 34C 14174 do tài xế Nguyễn Văn Tuyến, trú tại xã Liên Hồng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 3,8 tấn bắp cải và cải thảo có nguồn gốc từ nước ngoài, ghi bằng chữ Trung Quốc, không có giấy tờ hợp lệ.
Tại hiện trường, đội quản lý thị trường số cơ động và phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã lập biên bản tịch thu toàn bộ số hàng hóa vi phạm trị giá gần 30 triệu đồng.
Đồng thời xử phạt hành chính 15 triệu đồng. Buổi chiều cùng ngày, 3,8 tấn bắp cải, cải thảo đã được cơ quan chức năng tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 18 h 30 ngày 26 tháng 9, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên.
Tiến hành kiểm tra cơ sở đông lạnh của anh Đào Duy Giới, sinh năm 1984 và chiếc xe ô tô tải mang biển kiểm soát 89.
C 06912 đang đỗ ven đường thuộc thôn Lỗ Xá, xã Nhân Hòa, huyện Mỹ Hào, phát hiện 250 kg thịt lợn ốm chết đang bốc mùi hôi thối, chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Toàn bộ số thịt lợn được anh Giới đi mua của các hộ dân ở các khu vực lân cận về sơ chế để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Hiện tổ công tác đang phối hợp với các đơn vị chức năng ra quyết định xử phạt hành chính đối với Đào Duy Giới và tiến hành tiêu hủy số thịt lợn ốm chết trên.

Việc hai bên có quan điểm trái ngược nhau về cuộc xung đột Syria.
Chuyến đi này của Ngoại trưởng Zarif diễn ra ngoài dự kiến khi ông đang trên đường trở về Tehran sau khi tham dự khóa họp 71 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tại New York, Mỹ.
Ngoại trưởng Zarif đã gặp người đồng cấp nước chủ nhà Mevlut Cavusoglu, trao đổi về các vấn đề song phương và khu vực, trong đó có cuộc xung đột Syria.
Quan hệ Tehran Ankara trở nên nồng ấm kể từ sau khi vụ đảo chính bất thành tại Thổ Nhĩ Kỳ hồi trung tuần tháng 7 vừa qua, với việc chính quyền Tổng thống Hassan.
Rouhani lên tiếng ủng hộ Tổng thống Tayyip Erdogan. Tuy nhiên, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ vẫn giữ lập trường đối lập nhau trong cuộc khủng hoảng Syria, khi Tehran là một trong số ít các đồng minh của Tổng thống Syria Bashar al-Assad, trong khi Ankara ủng hộ các phiến quân chống lại chính quyền Damas.
Sau vụ đảo chính quân sự bất thành đêm ngày 15 tháng 7 vừa qua, cho đến nay chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành thẩm vấn khoảng 70.000 người và đang tạm giam 32.000 đối tượng trong số này để điều tra.
Bộ trưởng Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ Bekir Bozdağ nêu rõ có thể sẽ có thêm các vụ bắt giữ mới và nhiều đối tượng có thể được trả tự do hoặc bị theo dõi vì lý do an ninh. Dự kiến trong thời gian tới, các phiên tòa xét xử sẽ diễn ra tại nhiều thành phố của Thổ Nhĩ Kỳ.
Mới đây nhất, ngày 27 tháng 9, Ankara đã tuyên bố thanh lọc 87 nhân viên tình báo thuộc cơ quan tình báo quốc gia.
Trung tuần tháng 9 này, Thổ Nhĩ Kỳ lần đầu tiên chính thức yêu cầu Mỹ bắt giam giáo sĩ Gulen sau khi đã nhiều lần gửi cho Washington.
Tài liệu chứng minh giáo sĩ nói trên liên quan âm mưu đảo chính.
Quốc hội Hy Lạp vừa thông qua các biện pháp thắt lưng buộc bụng mới theo yêu cầu của các chủ nợ quốc tế, trong đó có việc đẩy nhanh quá trình tư nhân hóa các doanh nghiệp cung cấp điện và nước.
Việc thông qua các biện pháp cải cách mới sẽ mở đường để Athens nhận khoản giải ngân mới 2,8 tỷ euro, tương đương 3,1 tỷ đô la, trong gói cứu trợ thứ ba từ các chủ nợ quốc tế, vốn đã bị treo kể từ tháng 6 vừa qua.
Tuy nhiên, việc thông qua các biện pháp mới đã gặp phải sự phản đối gay gắt của người dân.
Hơn 500 người biểu tình đã tụ tập bên ngoài trụ sở Quốc hội Hy Lạp để phản đối các biện pháp đẩy mạnh tư nhân hóa các công ty nhà nước, coi đây là hoạt động bán tháo các công ty công.
Theo thỏa thuận với các chủ nợ, để nhận được khoản giải ngân trị giá 2,8 tỷ euro nói trên, Hy Lạp sẽ phải đáp ứng mục tiêu đạt thặng dư ngân sách lần lượt là 0,5% tổng sản phẩm quốc nội năm 2016, 1,75% GDP năm 2017.
Và 3,5 GDP năm hai nghìn.
Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính Pháp Michel Safin thông báo, trong dự luật ngân sách năm 2017 đang được xây dựng, Paris đặt mục tiêu giảm thâm hụt ngân sách xuống còn 2,7% tổng ngân sách quốc nội GDP, mặc dù chi tiêu công dự kiến sẽ vẫn tăng so với năm nay.
Thâm hụt ngân sách sẽ được giữ ở mức ổn định với giá trị thâm hụt quy thành tiền là 69,3 tỷ euro so với mức thâm hụt dự kiến.
Tỷ euro cho năm 2016, tương đương 3,3% GDP.
Theo dự thảo luật ngân sách 2017, chi tiêu công trong năm tới sẽ tăng 1,6% so với năm nay, trong khi chi tiêu công trong năm nay cao hơn năm 2015 là 1,4.
Chính phủ Pháp dự kiến sẽ tiết kiệm khoảng 46 tỷ euro. Trong khi đó, Ủy ban châu Âu EC đã nhiều lần phải gia hạn cho Pháp về việc tuân thủ quy định tài chính là duy trì nợ công ở mức 60.
GDP và đưa mức thiếu hụt ngân sách về dưới mức 3% nhằm hỗ trợ các cải cách cơ cấu đang được chính phủ Pháp triển khai.
Tổ chức Y tế Thế giới vừa công bố, châu Mỹ đã trở thành khu vực đầu tiên trên thế giới thanh toán được dịch sởi sau nhiều thập kỷ nỗ lực triển khai tiêm phòng bệnh.
Cho đến nay, sởi vẫn là căn bệnh làm chết nhiều trẻ em nhất trên thế giới và đã cướp đi sinh mạng của gần 115.000 trẻ em trong năm.
2014 với việc loại bỏ hoàn toàn bệnh sởi.
Châu Mỹ đã chứng minh cho thế giới thấy rằng chỉ cần có các chương trình tiêm phòng sởi ở cấp quốc gia, các nguồn tài trợ, cam kết mạnh mẽ của chính phủ và sự hỗ trợ của các đối tác, sởi có thể được loại bỏ hoàn toàn.
Sởi là căn bệnh thứ năm được loại bỏ hoàn toàn ở châu Mỹ sau các bệnh đậu mùa, bại liệt, sởi Đức và sởi Đức bẩm sinh.
Trường hợp cuối cùng bị nhiễm sởi ở châu Mỹ xảy ra năm 2000.
Tiếp tục thông tin về cơn bão Megi mạnh cấp 12.
Chỉ vài giờ sau khi đổ bộ vào Trung Quốc, chiều qua.
Bão đã khiến ít nhất một người thiệt mạng ở miền đông Trung Quốc sau khi cướp đi sinh mạng của 4 người và làm hàng trăm người bị thương ở vùng lãnh thổ Đài Loan.
Nhiều thành phố tại thủ phủ Phúc Châu của tỉnh Phúc Kiến bị ngập sâu.
Bão Megi đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới sau khi đổ bộ vào thành phố Tuyền Châu với sức gió lên tới 118 km trên giờ.
Bão đã gây ngập lụt nhiều tuyến phố tại thành phố Phúc Châu, miền đông nam nước này, khiến giao thông ngưng trệ.
Thậm chí một số nơi lượng mưa đo được lên.
Tới 300 mm, hơn 14.800 người đã phải sơ tán.
Chủ yếu từ các vùng núi do lo ngại nguy cơ lở đất hoặc lũ lụt, khoảng 4.300 người vẫn lưu lại tại các cơ sở tạm trú.
Trong tháng này, Trung Quốc đã hứng chịu hai trận bão lớn là siêu bão Meranti và bão Malakas.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Chúc quý vị một ngày mới làm việc hiệu quả.